Kính chào quý vị và các bạn.
Hình thế thời tiết chủ đạo tác động đến các tỉnh thành miền Bắc trong những ngày tới là rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp phía Tây.
Do vậy, khu vực Đông Bắc Bộ ban ngày trời nắng, mưa rông xuất hiện cục bộ về chiều tối.
Riêng các tỉnh vùng núi có mưa rào và rông rải rác.
Những cơn mưa rông vào thời điểm giao mùa luôn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho người dân.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng nhiều hơn của vùng áp thấp nóng nên nhiệt độ có xu hướng cao hơn.
Trưa chiều giao động từ 35 đến 38 độ, riêng khu Tây Bắc mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng gay gắt.
Các tỉnh thuộc khu vực Thanh Hóa, Nghệ An trở vào đến Thừa Thiên Huế, từ nay đến ngày 20 tháng 4.
Thời tiết phổ biến là ít mưa, ban ngày có nắng từ khá sớm và kéo dài đến cuối ngày.
Với cường độ nắng mạnh vào lúc trưa chiều, nắng nóng lan rộng khắp khu vực.
Trong đó vùng núi phía tây khu vực trời nắng nóng gai gắt.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ, kèm theo độ ẩm không khí thấp.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra hỏa hoạn rất nguy hiểm.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên, 3 ngày tới cũng có nắng nóng với nền nhiệt độ giao động từ 35 đến 38 độ.
Các tỉnh Nam Trung Bộ, cường độ và thời gian nắng không mạnh như phần phía Bắc của khu vực.
Nên nhiệt độ thấp hơn, nhiệt độ cao nhất ở khu vực này phổ biến là 32 ba mươi năm độ.
Đến chiều tối có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới phổ biến vẫn là nắng nhiều và nền nhiệt duy trì ở mức cao.
Về chiều tối, mưa rào và rông xuất hiện cục bộ, trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh rất nguy hiểm.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 38 độ.
Khu vực miền Đông Nam Bộ có nơi trên 38 độ, kèm theo độ ẩm không khí thấp nên càng khiến cho cảm giác.
Nóng rát. Về chiều tối, mưa rào và dông xuất hiện cục bộ. Trong cơn dông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.